Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức hội thảo tiềm năng thị trường Australia từ Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Sự kiện thu hút đại diện lãnh đạo các cơ quan, bộ ngành, giới luật gia và cộng đồng doanh nghiệp.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi đánh giá thực tiễn cơ hội thị trường Australia mang tới từ CPTPP cho các nhà xuất khẩu, đầu tư và người lao động Việt Nam.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đưa ra những lời khuyên về các hạn chế và những điều cần khắc phục để tận dụng tối đa cơ hội đến từ thị trường Australia sau khi hiệp định CPTPP có hiệu lực.
Trong hiệp định CPTPP, Australia cam kết một biểu thuế quan chung áp dụng cho tất cả các thành viên CPTPP, trong đó cam kết xóa bỏ thuế quan đối với 93% số dòng thuế ngay sau khi hiệp định có hiệu lực.
Gần như toàn bộ các dòng thuế còn lại sẽ được xóa bỏ trong vòng từ 3 đến 4 năm và tập trung chủ yếu ở các sản phẩm đang có.
Thuế suất là 5 đến 10%, bao gồm nhựa và cao su, dệt may, quần áo và giày dép, sắt thép, linh kiện ô tô và một số máy móc đồ nội thất.